Mới 17 tuổi nhưng đã thực hiện hành vi mua bán người, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với một đối tượng trú tại huyện Chi Lăng.
Đối tượng Mạnh khai nhận vào khoảng đầu tháng 8 vừa qua, thông qua mạng xã hội Facebook có làm quen với một người phụ nữ.
Khi biết cô gái này có nhu cầu tìm việc làm, đối tượng đã rủ xuống khu vực huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để làm việc.
Sau đó Mạnh liên lạc với một thanh niên ở khu vực quận Hà Đông, Hà Nội, thỏa thuận bán cô gái này với giá 8 triệu đồng để làm nhân viên phục vụ quán karaoke.
Đến ngày 21 tháng 9, Công an tỉnh Lạng Sơn đã làm rõ và tiến hành bắt giữ đối tượng Mạnh về hành vi mua bán người, đồng thời đưa cháu gái về đoàn tụ với gia đình.